Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 tối ngày 11 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết.
Có thêm 713 ca mắc Covid-19 mới, số ca mắc tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn đứng đầu cả nước.
Tổng số ca mắc trong ngày là 1.953 ca và ngày hôm nay thì có 71 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tính đến 18 h ngày 11 tháng 7 thì Việt Nam có tổng cộng 27.892 ca ghi nhận trong nước và 1.924 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính ghi nhận trong nước từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 26.322 ca.
Trong đó thì có 606.501 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo 4 ca tử vong do COVID-19.
Số từ 113 đến 116, trong đó hai người ở thành phố Hồ Chí Minh và hai bệnh nhân ở Đồng Tháp.
Cũng theo báo cáo từ CDC Hà Nội, ngày 11 tháng 7 thì Hà Nội phát hiện 9 trường hợp.
Dương tính mới về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Tin an ninh trật tự. Chờ người phía sau thùng xe để trốn kiểm tra y tế, một phương tiện vừa bị tổ công tác đảm bảo.
An ninh trật tự công an tỉnh Cà Mau phát hiện bắt giữ vào trưa ngày hôm nay.
Qua làm việc, tài xế điều khiển phương tiện ô tô tải biển kiểm soát 95C 02781 Trần Trung Tính.
Đoạn giáp danh giữa Cà Mau và Bạc Liêu.
Văn Đức đi cùng đã trốn vào thùng chở trái cây phía sau xe nhằm né tránh kiểm tra y tế.
Nhưng đã bị lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện và lập biên bản.
Đồng thời yêu cầu ba người đi trên xe khai báo theo quy định phòng chống dịch covid.
Một nhóm thanh niên gồm 14 nam nữ đang có hành vi tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Để bay lắc trong quán karaoke Top One, địa chỉ tại khu 5 xã Thanh Đình, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Việt Trì phát hiện và bắt giữ.
Tiến hành kiểm tra đột xuất tại quán karaoke Top One, lực lượng công an đã bắt quả tang 14 thanh niên.
Trong đó có 11 nam và 3 nữ đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy để bay lắc tại phòng 202 của quán karaoke.
Tiến hành test nhanh tại chỗ, cả 14 nam nữ thanh niên đều dương tính với chất ma túy.
Công an thành phố Việt Trì đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với chủ quán karaoke.
Đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Hà Nam đã kịp thời ngăn chặn nhóm thanh niên tụ tập điều khiển xe.
Với tốc độ cao, lạng lách quanh thị xã Duy Tiên và thành phố Phủ Lý.
Khi phát hiện lực lượng công an, nhóm này tăng ga bỏ chạy trong quá trình vây bắt.
Lực lượng công an đã bắt giữ, xử lý 8 đối tượng, 10 xe mô tô về các hành vi không đội mũ bảo hiểm.
Lạng lách, đánh võng, bốc đầu, chạy xe tốc độ cao.
Trong đó có hai xe mô tô do các đối tượng vứt lại ở ven đường trong lúc bỏ chạy.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục xác minh vụ việc để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Bị lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra và phát hiện hai khẩu súng cùng nhiều viên đạn.
Một đối tượng đã xin đưa 100 triệu đồng để được tha.
Tuy nhiên thì hành vi vi phạm của đối tượng đã bị lực lượng công an kiên quyết xử lý.
Vụ việc vừa diễn ra vào đêm ngày hôm qua trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua xã Skupo, huyện Crongbuk của tỉnh Đắk Lắk.
Trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra, tổ công tác của trạm Crongbuk thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
phát hiện một người điều khiển xe máy mang biển kiểm soát bốn mươi bảy t một bảy nghìn chín trăm ba mươi bảy
Đang chạy từ hướng tỉnh Gia Lai đi thành phố Buôn Ma Thuột.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên dừng kiểm tra.
Người này khai tên là Trần Cao Cường ở xã Ea Hồ, huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Trong quá trình lực lượng chức năng đang kiểm tra.
Cường đã rút trong túi áo ra một khẩu súng hình dạng như súng rulo.
Nhưng ngay lập tức đã bị tổ cảnh sát giao thông áp sát khống chế bắt giữ.
Tước lấy khẩu súng, bên trong có 8 viên đạn.
Khám xét trong cốp xe máy và túi hành lý của Cường.
Tổ công tác thu giữ thêm một khẩu súng tự chế, 23 viên đạn thể thao và 7 viên đạn K59.
Lúc này, Cường nói với tổ công tác sẽ đưa 100 triệu đồng để xin được bỏ qua vi phạm.
Nhưng đã bị tổ công tác từ chối và lập biên bản để xử lý.
Kiểm tra giấy tờ xe thì đối tượng đưa ra một cái giấy phép lái xe là không phải của đối tượng.
Và đối tượng là đưa tiền cho tổ công tác để bỏ qua cái việc xử lý vi phạm hành chính.
Tôi đã nhắc nhở người điều khiển là cất tiền và cảnh cáo làm việc nghiêm túc.
Sau đó là chúng tôi tiếp tục kiểm soát, dắt xe sát vào lề.
Thì đối tượng là dùng cái tay phải vòng vào sau lưng áo là rút một vật giống khẩu súng.
Tôi liền áp sát và cùng các đồng chí trong tổ công tác là khống chế.
Bắt giữ đối tượng, rồi tạm giữ một khẩu súng rulo.
Trong súng là có 8 viên đạn.
Qua kiểm tra trong giỏ xách của đối tượng là có thêm hơn 20 viên đạn thể thao.
Và một số viên đạn súng quân dụng và các vật dụng khác.
Bước đầu Cường khai nhận đã mua hai khẩu súng cùng 38 viên đạn trên của một người lạ về để phòng thân.
Qua kiểm tra cho thấy Cường còn dương tính với chất ma túy.
Trước đó, Cường từng có một tiền án 16 năm tù giam về tội giết người.
Hiện vụ việc đang được chuyển giao cho công an huyện Crong Búc.
Tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý.
Tại tỉnh Bình Phước, công an thành phố Đồng Xoài đang tạm giữ hình sự đối tượng Hoàng Đức Sang.
Chú khu phố Xuân Bình, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài để điều tra về hành vi đánh bạc.
Sáng ngày 10 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Công an phường Tân Phú tổ chức bắt quả tăng Hoàng Đức Sang.
Đang đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Tại quán cà phê có địa chỉ khu phố Phú Thanh, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài.
Từ chiếc điện thoại di động Sang sử dụng để đánh bạc, bước đầu cơ quan công an xác định ngày.
5 tháng 7, Hoàng Đức Sang đã tham gia cá cược tổng cộng 135 trận bóng đá với tổng số tiền đánh bạc là trên 650 triệu đồng.
Nguyễn Hoài Phong, chú thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã dùng vũ lực cướp chiếc xe mô tô của một người phụ nữ.
Hành vi của đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Tối ngày 7 tháng 7, Phong cùng Tuân chưa rõ địa chỉ rủ nhau đến khu vực khóm Nguyễn Du, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên.
Tìm Danh Thị Phọng, chú tại xã Vĩnh Trạch, huyện Thoại Sơn để đòi nợ 5 triệu đồng.
Khi Phọng di chuyển bằng xe máy, Phong đã dùng vũ lực khống chế Phọng ra khỏi xe rồi lấy chiếc xe đem đi cất giấu.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an phường Mỹ Bình đã mời Phong về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Phong đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Thưa quý vị, chiều nay ngày 11 tháng 7, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã đến kiểm tra bệnh viện dã chiến điều trị COVID-19 số 3.
Tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh và ba bệnh viện dã chiến 6, 7, 8 đặt tại block R1, R2, R3.
Chung cư tái định cư 38,4 hectare ở thành phố Thủ Đức.
Cùng đi với Thủ tướng có Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên, đồng chí Nguyễn Thành Phong.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long và lãnh đạo các sở ban ngành tại tp Hcm.
Bệnh viện giã chiến điều trị Covid 19 số 3 đặt tại lô R6, khu tái định cư 38,4 hectare, phường An Khánh, tp Thủ Đức.
Hiện nơi đây có công suất 3.000 giường và đang thu dung điều trị hơn 1.500 bệnh nhân mắc Covid 19.
Trong khi đó, Bệnh viện Dã chiến số 6, số 7, số 8 có công suất tổng cộng 18 giường sẽ triển khai nhận khoảng 1.500 bệnh nhân từ 16 giờ chiều hôm nay.
Hầu hết bệnh nhân vào đây là những ca bệnh có triệu chứng nhẹ hoặc không có triệu chứng, không có bệnh nền.
Các bệnh nhân sẽ được điều trị trong 21 ngày.
Các trường hợp chuyển nặng sẽ được đưa xuống phòng cấp cứu nhờ chuyển đến các bệnh viện chuyên sâu hơn.
Về nhân lực, cứ 6.000 bệnh nhân sẽ bố trí 600 nhân viên phục vụ, trong đó có 200 nhân viên y tế, một nửa là bác sĩ.
Sau khi kiểm tra và làm việc với ban giám đốc các bệnh viện dã chiến, Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá.
Việc tp hcm trưng dụng chung cư tái định cư làm bệnh viện điều trị Covid 19 là rất tốt.
Đồng thời, Thủ tướng lưu ý công tác tổ chức điều trị phải đảm bảo nhân viên y tế, lực lượng chống dịch không bị lây nhiễm.
Theo Thủ tướng, đây là điều rất quan trọng, nếu để lây nhiễm từ bệnh nhân ra ngoài là coi như thất bại.
Cũng trong buổi chiều cùng ngày, đoàn công tác của Thủ tướng Phạm Minh Chính tiếp tục đi kiểm tra.
Tại khu cách ly phường Tân Phú, tp Thủ Đức, tp Hcm, sau đó sẽ họp với ban chỉ đạo phòng chống Covid 19 tp Hcm.
Sau thành phố Hồ Chí Minh vào 0 giờ đêm nay 12 tháng 7, tỉnh Tiền Giang sẽ thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Tại 10 huyện thị thành phố trong 15 ngày.
tính đến nay tỉnh tiền giang đã phát hiện sáu mươi bảy ổ dịch covid mười chín
tỉnh tiền giang đã phát hiện sáu mươi bảy ổ dịch covid mười chín tại chín trên mười một huyện thành thị với hơn bốn trăm linh ca mắc covid mười chín
Trong đó có 352 ca mắc đã được Bộ Y tế công bố, còn một số ca khác đang chờ Bộ Y tế gắn mã số bệnh nhân.
Trước tình hình trên, UBND tỉnh Tiền Giang cho biết tỉnh quyết định thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Tại 10 huyện thị thành phố, bắt đầu từ giờ ngày 12 tháng 7 trong 15 ngày.
Hiện Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Tiền Giang đã kết hợp với tiểu đoàn hóa học Bộ Tham mưu quân khu 9.
Và phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Tiền Giang.
Tổ chức phun xịt dung dịch khử khuẩn với chiều dài các tuyến đường được khử khuẩn là 60 km.
Tập trung phun xịt vào những điểm phong tỏa, những khu chợ có liên quan đến các ca dương tính với covid mười chín.
Và các ngân hàng, cảng cá.
Ngay trong đêm 10 tháng 7 và rạng sáng ngày 11 tháng 7, lực lượng chức năng đã lấy mẫu xét nghiệm.
Cho 600 công nhân và đang tiếp tục mở rộng lấy mẫu cho các công nhân còn lại.
Trong sáng ngày 11 tháng 7, nhiều công nhân đã trở lại nhà máy để lấy mẫu xét nghiệm.
Trước đó, nhiều đoạn video được đăng trên mạng xã hội ghi cảnh công nhân của một nhà máy.
Bất chấp sự ngăn cản của bảo vệ đã xô cổng để bỏ chạy ra ngoài.
Lực lượng chức năng đã vào cuộc xác minh, xác định vụ việc nói trên xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Ampax International trong khu công nghiệp Bầu Bàng.
Công ty này có khoảng 5.900 công nhân, trong đó có hơn 2.000 lao động được cung cấp thông qua công ty cung ứng lao động. Chiều ngày 10 tháng 7, khi nghe có một ca dương tính, công.
Ty đã tạm thời đóng cổng nhà máy để lấy mẫu, tuy nhiên một số công nhân không giữ được bình tĩnh, xô cổng bỏ chạy ra ngoài. Trước tình trạng người dân đổ xô gom thực phẩm để dự trữ trong những ngày đầu thực hiện giãn cách xã hội.
Cục Quản lý Thị trường tp hcm đã triển khai lực lượng kiểm tra hàng loạt siêu thị trên địa bàn.
Để ngăn chặn hành vi lợi dụng dịch để găm hàng tăng giá nhu yếu phẩm.
Gia đình hết thực phẩm, anh Cao Xuân Hùng, ngụ quận Gò Vấp, tranh thủ sáng sớm ra ngoài mua rau củ quả.
Do còn sớm nên siêu thị chưa mở cửa, anh đành mua của một xe đẩy trên đường.
Nhưng không khỏi bức xúc vì sự tăng giá gấp nhiều lần so với ngày thường.
Một quả cà chua 5.000 không bán, 10.000 hành ngò được 10.000 hành được mấy mấy sợi như vậy.
Không thể nào chấp nhận được những cái lợi dụng kinh doanh như vậy, cực kỳ là bức xúc.
Bởi vì là ra ngoài vì cái miếng ăn của gia đình không thể nào thiếu được.
Mà ra ngoài thì vào những cái siêu thị thì giờ này rất là sớm chưa mở cửa.
Mà bây giờ thì mua ở ngoài đường thì những cái người lợi dụng này họ giá cả họ kênh kê lên nhiều quá.
Sau khi thực hiện giãn cách xã hội, Cục Quản lý thị trường tp hcm đã chỉ đạo 15 đội quản lý thị trường địa bàn.
Và ba đội cơ động tăng cường kiểm tra giám sát để xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Như đầu cơ, găm hàng, tăng giá so với quy định.
Chúng tôi yêu cầu tất cả các đội quản lý thị trường ưu tiên tuyệt đối cho cái việc là giám sát cái biến động thị trường.
Hàng ngày trước 10 giờ là tất cả các đội.
Phải có cái báo cáo về tình hình biến động khi phát hiện các hành vi vi phạm về đầu cơ găm hàng.
Tăng giá lợi dụng điều kiện dịch bệnh để thu lợi bất chính là chúng tôi xử lý theo đúng.
Hiện nay, đa số các chợ truyền thống trên địa bàn tp hcm đã tạm ngưng hoạt động để phòng chống dịch.
Do đó, các siêu thị là nơi cung ứng các mặt hàng lương thực, thực phẩm thiết yếu.
Đến nay, không còn cảnh chen lấn mua hàng như những ngày đầu thực hiện giãn cách xã hội.
Các siêu thị cũng đã chủ động phương án về hàng hóa.
Để đáp ứng nhu cầu của người dân trên địa bàn cũng như là khu vực lân cận.
Thì siêu thị đã chủ động tăng cái nguồn hàng lên từ 30 đến 40% để phục vụ cho khách hàng.
Tất cả những mặt hàng đều không có tăng giá và vẫn giữ giá như cũ.
Thì tất cả những nguồn hàng đều siêu thị đều đáp ứng đầy đủ.
Năng lực xuất hàng của chúng tôi thì từ 5 cho đến 10.000 tấn mỗi ngày.
Để đi tới tất cả các đơn vị Co.opmart, Co.op Food và các cửa hàng tiện lợi.
Thuộc.
Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Thành phố Hồ Chí Minh.
Cái thứ hai liên quan đến công tác chuẩn bị.
Thì chúng tôi đã chuẩn bị sẵn về công tác tổ chức.
Chúng tôi thực hiện xuyên suốt công việc nhập xuất hàng hóa và lưu trữ hàng hóa.
Nhằm đáp ứng phục vụ cho tất cả các hệ thống siêu thị thuộc Sài Gòn Coop.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Công Thương tp hcm cũng đã công bố danh sách 2.833 điểm bán.
Của tất cả các hệ thống phân phối ở các quận quyện và thành phố Thủ Đức.
Để tạo điều kiện cho người dân mua sắm hàng hóa thiết yếu.
Ủy ban Nhân dân tp hcm khẳng định.
Thành phố sẽ điều phối để các khu vực đều đáp ứng mọi nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Chuyển sang tin tức về an ninh trật tự.
Trong ngày 11 tháng 7, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đã tạm giữ hình sự đối tượng.
Lê Văn Vũ, 42 tuổi và em ruột là Lê Văn Ca, 40 tuổi, cùng quê Hậu Giang.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đây là hai người đã xô xát với lực lượng làm nhiệm vụ công tác chống dịch trên đường.
Theo điều tra, rạng sáng ngày 9 tháng 7, Lê Văn Vũ điều khiển xe máy kéo xe lô tự chế.
Bán rau củ quả trước số nhà 266 Lê Đình Cẩn, phường Tân Tạo, quận Bình Tân.
Lúc này tổ giám sát xử lý các vi phạm trong công tác phòng chống dịch.
Của Ủy ban nhân dân phường Tân Tạo đi tới, phát hiện nên lập biên bản xử lý.
Và tạm giữ xe lôi cùng hàng hóa.
Tuy nhiên, Vũ cùng hai con bất hợp tác, chống đối xô xát với lực lượng chức năng.
Lúc này em ruột của Vũ là Ca chạy xe máy ngang qua cũng dừng lại.
Lấy điện thoại quay video rồi dùng tay đánh một thành viên trong tổ công tác nhưng không trúng.
Vụ việc gây náo loạn khu vực. Vũ Ca và hai con sau đó bỏ lại xe và tháo chạy khỏi hiện trường.
Công an quận Bình Tân đã mời tất cả lên làm việc. Vũ cùng người thân đã khai nhận toàn bộ hành vi.
Đáng chú ý, con gái của Vũ sau khi được kiểm tra thì phát hiện đang sốt 40 độ.
Tại cơ quan điều tra, Vũ Ca và con trai tỏ thái độ ăn năn hối lỗi.
Và cho biết thời gian dịch bệnh khó khăn, gia đình mới làm công việc kéo xe lôi buôn bán được vài tháng mới đây.
Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định.
Cũng trong chiều ngày 11 tháng 7, Công an phường 4 quận 3 tiến hành lấy lời khai đối với Nguyễn Văn Tính.
Sinh năm 1985 về hành vi phóng hỏa đốt nhà trên đường Nguyễn Thượng Hiền, phường 4, quận 3.
Và ba căn nhà kế cận vào lúc 3 giờ 15 phút rạng sáng cùng ngày.
Ngay khi nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an phường 4 quận 3 đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Và phối hợp với cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm tiến hành chữa cháy.
Lúc này lửa đã cháy lớn phát ra nhiều tiếng nổ và tiếp tục lan ra những căn nhà bên cạnh.
Điều đáng nói là căn nhà nằm trong khu vực phong tỏa tạm thời.
Các căn nhà bị cháy đều có diện tích nhỏ, có gác gỗ, khiến lửa cháy mạnh và lan nhanh.
Sau khoảng 30 phút triển khai chữa cháy, ngọn lửa đã được dập tắt hoàn toàn.
Hiện trường vụ cháy gồm 3 căn nhà bị thiêu rụi hoàn toàn và một căn nhà bị cháy xém, không có thiệt hại về người.
Theo lời khai ban đầu, Nguyễn Văn Tính uống rượu say và không kiểm soát được hành vi.
Nên đã tự đốt quần áo của mình trên gác và gây ra vụ hỏa hoạn.
Được biết Tính có hai tiền sự về sử dụng trái phép chất ma túy và thường xuyên có những hành vi bất thường.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục xử lý vụ việc.
Trong những ngày thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Công an tp Hcm vẫn ghi nhận có các vụ trộm cắp, cướp giật, mua bán ma túy, hủy hoại tài sản.
Nhưng nhìn chung tình hình an ninh trật tự ổn định, phạm pháp hình sự giảm còn 1/3 so với ngày thường.
Thành quả này là sự nỗ lực của công an thành phố khi thực hiện nhiệm vụ kép.
Vừa chống dịch vừa giữ gìn bình yên cuộc sống cho người dân.
Hàng ngày, tổ công tác 363 của công an quận Bình Thạnh.
Triển khai lực lượng tuần tra khép kín địa bàn 24 trên 24.
Đặc biệt là ban đêm, khi đường phố vắng vẻ thì các loại tội phạm hoạt động trên đường phố.
Sẽ lợi dụng để cướp giật và trộm cắp tài sản.
Bóng dáng của lực lượng công an xuất hiện trên đường đã khiến người dân an tâm hơn. Tổ tuần tra 363 của Công an quận Bình Thạnh cũng đã tăng cường nhiều lực lượng để tuần tra trên nhiều tuyến đường trên địa bàn quận Bình Thạnh. Thì chúng tôi kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp số người dân không đeo khẩu trang, tụ tập từ hai người trở lên. Và nhiệm vụ thứ hai chúng tôi vẫn cần đảm bảo là giữ gìn an ninh trật tự, nhất là trong mùa dịch này và trong mùa giải bóng đá Euro.
Lao vào hỗn chiến, gây mất an ninh trật tự và vi phạm công tác phòng chống dịch.
Ngay lập tức lực lượng công an đã có mặt để vãn hồi trật tự.
Giải tán đám đông và đưa những người liên quan về trụ sở để xử lý.

Tại quận Gò Vấp, tổ công tác 363 của công an quận đến từng cửa hàng thiết yếu để tuyên truyền nhắc nhở.
Thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch, cảnh giác với các loại tội phạm hoạt động ban đêm.
Trong tình hình hiện nay, các đối tượng hoạt động cũng rất là táo bạo.
Lực lượng cảnh sát hình sự và công an các đội nghiệp vụ.
Công an các phường đã tăng cường công tác tuần tra để khép kín địa bàn nhằm giữ gìn cái tình bình yên cho người dân ở thành phố.
Bên cạnh đó thì tuần tra nhắc nhở các cái cửa hàng, cửa hiệu kinh doanh đảm bảo cái việc giữ gìn xe cộ, không để các đối tượng lợi dụng.
Để là trộm cắp, lừa đảo, cướp giật trên đường phố.
Đặc biệt trong thời gian gần đây là đường xá tương đối vắng vẻ, đối tượng bên ngoài dễ xảy ra tình trạng cướp giật.
Ảnh hưởng đến sự bình yên của nhân dân.
Trong những ngày đầu thực hiện giãn cách xã hội, Công an tp Hcm đã lập biên bản xứ phạt 203 trường hợp.
Về hành vi không đeo khẩu trang khi ra đường, ra khỏi nhà không có lý do chính đáng, mở cửa kinh doanh các mặt hàng không thiết yếu.
Với tổng số tiền xứ phạt là 389 triệu đồng.
Ngoài công tác phòng chống dịch, lực lượng công an còn luôn có mặt xử lý kịp thời những vụ.
Việc gây mất an ninh trật tự, sẵn sàng thức để người dân ngủ yên.
Trong chiều ngày hôm nay, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh của Bộ Công an.
Đã chủ trì cuộc họp trực tuyến với Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Phú Yên.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19. Tham dự cuộc họp còn có lãnh đạo của các đơn vị chức năng Bộ Công an.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Công an các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Phú Yên.
Đã báo cáo với Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Đề xuất các biện pháp phòng chống dịch trong thời gian tới và kế hoạch tăng cường chi viện cho địa phương có diễn biến phức tạp.
Phát biểu tại cuộc họp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương, đánh giá cao nỗ lực của công an các đơn vị địa phương nói trên.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19. Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu Công an thành phố Hồ Chí Minh, Công an các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Phú Yên.
Tiếp tục phát huy tinh thần chủ động, bám sát phương châm 4 tại chỗ để triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh hiệu quả.
Đồng thời tiếp tục tham mưu, đề xuất, trang bị những trang thiết bị cần thiết nhằm đáp ứng yêu cầu đặt ra đối với công tác phòng chống dịch.
Đồng chí Thứ trưởng đồng ý với đề xuất tăng chi viện quân số đối với lực lượng công an một số địa phương sẵn sàng ứng phó với tình huống lây lan của dịch bệnh.
Đồng thời bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh, đối với các lực lượng chi viện của Bộ đến công an các địa phương.
Đề nghị công an các tỉnh, thành phố phân công công tác phù hợp nhằm phát huy hiệu quả công tác một cách tốt nhất.
Dịch bệnh COVID-19 tại tỉnh Khánh Hòa cũng đang có những diễn biến phức tạp.
Từ ngày 3 tháng 7 cho đến 16 h ngày 10 tháng 7, Khánh Hòa đã ghi nhận 231 ca dương tính.
Cùng với các lực lượng chức năng, Công an tỉnh Khánh Hòa đang tập trung cao độ cho công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại thị xã Ninh Hòa, địa phương có nhiều ca mắc COVID-19 nhất của tỉnh.
Chốt phong tỏa phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại tổ dân phố 1, phường Ninh Hiệp, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Đây là khu dân cư đầu tiên của thị xã phát hiện ca dương tính với covid 19 và cũng là khu phong tỏa đầu tiên của thị xã.
Những ngày qua, lực lượng công an cùng với lực lượng bảo vệ dân phố và dân quân địa phương.
Không kể ngày đêm, 24 trên 24 giờ.
Cắm chốt, kiểm soát chặt chẽ, đảm bảo nội bất xuất, ngoại bất nhập, phòng ngừa.
Xử lý các vấn đề phức tạp nảy sinh liên quan đến an ninh trật tự, không để người không có nhiệm vụ ra vào khu vực phong tỏa. Hiện tại trên địa bàn xảy ra tình hình dịch Covid lây lan trên cộng đồng, cảnh sát khu vực phối hợp với lực lượng ban ngành, lực lượng dân quân thường trực, lực lượng bảo vệ dân phố là tiến hành đảm bảo an ninh trật tự.
Đều được kiểm soát chặt chẽ, đối chiếu danh sách thuyền viên, đo thân nhiệt, khai báo y tế nghiêm ngặt để đảm bảo công tác phòng chống dịch và đặc biệt tránh các trường hợp chủ phương tiện lợi dụng việc ra khơi để đưa người trái phép từ vùng dịch vào địa phương. Ngoài cái nhiệm vụ kiểm tra kiểm soát phương tiện, đấy là nhiệm vụ kép, thì chúng tôi còn phòng.

Tất cả các chủ tàu cá đều được hướng dẫn và ký cam kết không đưa người nhà ra bán cá cũng như không lên bờ sau khi đã bán cá xong.